Trong khuôn khổ chương trình các hoạt động thuộc năm chéo hữu nghị Việt Nga tại thủ đô Moscow, Liên bang Nga.
Đã diễn ra hội thảo khoa học vai trò của ngoại giao nhân dân trong phát triển quan hệ Nga Việt.
Tại hội thảo, các chính khách, học giả đã trình bày 10 tham luận khoa học nhấn mạnh vị trí vai trò của đối ngoại nhân dân.
Trong việc gắn kết, củng cố và phát triển quan hệ Việt Nam Liên bang Nga.
Tại hội thảo, Chủ tịch Hội hữu nghị Nga Việt, tiến sĩ Vladimir Buyanov nêu bật vai trò của ngoại giao nhân dân.
Ngoại giao công chúng trong đời sống xã hội, được coi là sức mạnh mềm trong triển khai chính sách đối nội cũng như đối ngoại của Liên bang Nga ngày nay.
Ông Buyanov cũng chỉ ra một số hạn chế khó khăn trong việc thực hiện hoạt động ngoại giao công chúng tại Nga.
Tầm quan trọng của việc ứng dụng công nghệ thông tin để tiếp cận công chúng tốt hơn trong quá trình triển khai công tác ngoại giao nhân dân.
Tiến sĩ Buyanov cho rằng cần thu hút thêm giới trẻ, sinh viên tham gia vào công tác này để đạt hiệu quả cao hơn.
Tại hội thảo, các chính sách học giả đã trình bày khoảng 10 tham luận nhấn mạnh vị trí vai trò của đối ngoại nhân dân.
Trong việc gắn kết củng cố và phát triển quan hệ Việt Nam Liên bang Nga.
Chia sẻ kinh nghiệm trong việc áp dụng các phương tiện của ngoại giao nhân dân tại Nga và Việt Nam.
Kết thúc hội thảo, trên cơ sở các bài tham luận.
Ban tổ chức dự kiến sẽ gửi các kiến nghị và nội dung liên quan đến lãnh đạo Bộ Ngoại giao Việt Nam và Nga.